Thì tất nhiên cái rung lắc, cái điều chỉnh nhất định nào đó trên thị trường có thể là nó sẽ diễn ra, nhưng mà cái pha chủ đạo hiện tại bây giờ của thị trường thì vẫn đang là một cái pha hồi phục, và cái kháng cự gần nhất dành cho chỉ số VN Index thì nó sẽ rơi vào vùng giá khoảng tầm từ 1280 đến 1300 điểm. Thì nếu như tất nhiên chúng ta phải đặt ở trong một cái bối cảnh.
Rằng là nếu như không có thêm những cái biến số nào đó quá xấu được đưa ra thị trường vào lúc này.
Một câu hỏi quen thuộc liên quan đến dự báo.
Theo ông Long thì kịch bản nào cho VN Index trong nửa cuối năm ạ?
Ở Việt Nam của chúng ta thì cái gam màu có lẽ là nó sẽ sáng một chút.
Vì như chúng ta cũng biết với nhau đó là GDP của Việt Nam chúng ta tăng trưởng vẫn vào loại cao nhất ở.
Khu vực xét đến quý 2 vừa rồi và dự kiến là cả năm nay.
Chúng ta vẫn có một cái mặt bằng lạm phát.
Có thể được coi là dễ thở hơn so với lại nhiều quốc gia khác.
Và cái việc điều hành chính sách của chúng ta thì nó vẫn theo một cái hướng cân bằng hơn.
Là cái việc là chúng ta quá mức thắt chặt về chính sách tiền tệ.
Thì nếu mà đặt trong một cái bối cảnh như vậy á.
Và giả định rằng là từ đến cuối năm chúng ta không có thêm quá nhiều những cái thông tin gì đó tiêu cực.
Thì tôi nghĩ rằng sẽ là hợp lý.
Nếu như mà chỉ số VN Index có thể hồi phục lên trở lại cái vùng 1.500 điểm.
Và cuối cùng thì không biết là ông Long có thể dành một cái lời khuyên nào cho các nhà đầu tư không ạ?
Đúng là thị trường hiện tại bây giờ của chúng ta đang có thêm những cái tín hiệu khởi sắc hơn.
Đặc biệt là cho ngắn hạn trong cái tháng 8 này.
Tuy nhiên thì cái lời gửi gắm dành cho nhà đầu tư.
Có lẽ vẫn là chúng ta vẫn đang ở trong một cái giai đoạn không phải là quá rõ ràng.
Cho một cái xu hướng tăng mạnh mẽ gì đó.
Vì vậy cho nên cái việc gọi là điều chỉnh cái khẩu vị rủi ro của nhà đầu tư.
Ở một cái hướng nó vẫn theo cái chiều hướng thận trọng một chút.
Có lẽ vẫn sẽ là phù hợp cho cái giai đoạn hiện tại bây giờ.
Ngoài ra thì một cái đặc tính nữa nhà đầu tư cũng sẽ cần phải lưu ý.
Đó là hiện tại bây giờ thì do dòng tiền mặc dù là có cải thiện rồi đấy.
Nhưng mà cái dòng tiền hiện tại bây giờ trên thị trường vẫn chưa phải là quá mạnh.
Vì vậy cho nên nó sẽ xuất hiện một cái hiện tượng, đó là cái sự luân chuyển.
Cái dòng tiền giữa các cái nhóm ngành với nhau.
Nó sẽ diễn ra ở một cái cấp độ nhanh hơn rất là nhiều so với lại cái giai đoạn bình thường trước đây.
Do đó nên nhà đầu tư sẽ cần phải sẵn sàng một cái tư thế đó là.
Chúng ta cũng sẽ phải chuyển biến cái việc gọi là cái danh mục của mình.
Một cách nó rất là linh hoạt theo cái diễn biến của dòng tiền.
Dạ, xin được cảm ơn ông Lâm rất nhiều ạ.
Thưa quý vị, nhìn lại thị trường chứng khoán Việt Nam từ đầu năm 2022 cho thấy.
Chỉ số VN Index duy trì xu hướng tăng trong quý 1 năm 2024.
nhưng cũng đã điều chỉnh mạnh trong quý 2 năm 2022.
Bước sang quý 3 với những tín hiệu tốt trong phiên đầu tháng 8.
Chúng ta kỳ vọng vào sự phục hồi tốt hơn nữa.
Và cùng theo dõi những diễn biến mới của thị trường chứng khoán.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được phép tạm dừng ở đây.
Xin được cảm ơn sự tham gia của ông Nguyễn Thanh Lâm.
Và xin chào, hẹn gặp lại tất cả quý vị trong những số phát sóng tiếp theo.